Liên quan đến việc giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tư nhân 6602D tỉnh Đồng Tháp.
Và ba đăng kiểm viên bị tạm giữ hình sự vì nhận hối lộ, đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Không bao che và sẽ xử lý nghiêm đối với các sai phạm theo quy định và thẩm quyền.
Kể cả biện pháp thu hồi giấy phép hoạt động của trung tâm và giấy chứng nhận đăng kiểm viên.
Của những người vi phạm pháp luật.
Qua tố giác của người dân về việc chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên Đức Khôi.
Đóng tại xã An Nhân, huyện Châu Thành có hành vi nhận hối lộ để bỏ qua lỗi của các ô tô đến kiểm định.
Đến khoảng 15 h chiều 14 tháng 10, công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đồng Tháp.
Bắt quả tăng bốn người là lãnh đạo và nhân viên chi nhánh trung tâm có hành vi đang nhận tiền hối lộ.
Của các tài xế để bỏ qua lỗi các ô tô đến kiểm định và cấp giấy đăng kiểm với số tiền là 900.000 đồng.
Công an đã lập biên bản phạm pháp quả tang và làm việc với bốn người trên.
Bước đầu nhóm người này thừa nhận đã bàn bạc và thống nhất thu tiền phí phụ thu, tức tiền hối lộ.
Của các phương tiện có lỗi để bỏ qua và cấp giấy đăng kiểm đạt với mức thu từ 300.000 đồng.
Đến 1.200.000 đồng tùy theo lỗi của mỗi xe.
Riêng trong ngày 14 tháng 10, những người này đã thực hiện đăng kiểm 44 phương tiện.
Và đã thu tiền hối lộ là 20,5 triệu đồng.
Chiều ngày 17 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Tiếp tục gia hạn tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thành Nguyễn.
Giám đốc chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D và ba nhân viên.
Để điều tra hành vi nhận tiền hối lộ của các tài xế.
Vụ việc công an huyện Châu Thành đang trong quá trình điều tra mở rộng.
Chiều qua, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Đã mật phục vây bắt được Đặng Bảo Duy, tên gọi khác là Cơ Duy, 28 tuổi.
Trú tại xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Đây là phạm nhân trại giam Đại Bình đã bỏ trốn khi được đưa đi bệnh viện khám bệnh trước đó.
Thời điểm trên phát hiện Duy điều khiển xe máy chở theo một thanh niên khác.
Chạy qua trạm thu phí Định An, lực lượng công an huyện Đức Trọng đã ập vào khống chế bắt giữ.
Khi bị bắt, cả hai người mặc áo mưa nhằm ngụy trang để qua mặt lực lượng công an.
Người thanh niên đi cùng Duy là Huỳnh Minh Trí, 27 tuổi, trú tại thành phố Nha Trang.
Có tiền án 18 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Trí và Duy quen nhau vào năm 2014 khi ở cùng trại giam.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận sau khi được đưa đến Bệnh viện 2 Lâm Đồng khám bệnh.
Duy đã lợi dụng sơ hở bỏ trốn về Nha Trang.
Duy tìm gặp Trí, cả hai dùng xe máy để về huyện Lâm Hà.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Nguyễn Văn Tuấn và Trần Đức Nhật Anh.
Đã bị công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ để điều tra làm rõ.
Nhận được đơn trình báo của người dân về việc cửa hàng sửa chữa điện thoại của gia đình.
Bị kẻ gian đột nhập lấy đi 46 điện thoại cùng nhiều tài sản với tổng giá trị là 286 triệu đồng.
Cơ quan công an xác định nghi phạm là Nguyễn Văn Tuấn và Trần Đức Nhật Anh.
Tuấn khai nhận thường xuyên đến cửa hàng chơi nên lợi dụng đánh thêm một chìa khóa cửa.
Chiều tối ngày 8 tháng 9, biết chủ nhà đi vắng, Tuấn rủ Nhật Anh sử dụng chìa khóa chuẩn bị từ trước.
Vào cửa hàng lấy đi một két sắt, nhiều điện thoại di động và các tài sản giá trị khác.
Tuấn đã bán 20 chiếc điện thoại lấy tiền tiêu xài và bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau đó các đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp Công an huyện Châu Thành.
Vừa triệt phá một tụ điểm tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bắt quả tang 8 đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại một khu đất trống thuộc ấp 5 xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ hơn 18 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Sau đó đối tượng Ngô Tấn Phát đã đến công an huyện Châu Thành trình diện.
Và thừa nhận hành vi tổ chức đánh bạc.
Công an huyện Châu Thành đã lập hồ sơ các đối tượng, tiếp tục điều tra làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi hành nghề trên biển ở quần đảo Hoàng Sa, một tàu cá của ngư dân xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị sét đánh trúng, 15 ngư dân trên tàu may mắn thoát chết.
8 giờ sáng qua, 15 ngư dân đi trên tàu cá Quảng Ngãi do ngư dân Tiêu Viết Vấn làm thuyền trưởng.
Đã đưa tàu về với đất liền sau vụ sét đánh hy hữu vào lúc 9 giờ tối ngày 15 tháng 10.
Khi tàu đang hành nghề trên quần đảo Hoàng Sa.
Sét đánh trúng tàu khiến thuyền trưởng và một số thuyền viên ngất xỉu.
Nhiều thiết bị điện tử, thông tin liên lạc, máy giám sát, giám sát hành trình bị hư hỏng.
Sau khi xảy ra sét đánh, các ngư dân khẩn trương khắc phục các hư hỏng của tàu.
Và đưa tàu chạy vào bờ. Hiện sức khỏe của 15 ngư dân đều ổn định.
Ước tính thiệt hại trên 200 triệu đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, từ ngày 15 tháng 10 đến ngày 15 tháng 12.
Công an tỉnh Ninh Bình tiếp tục ra quân tổng ra soát kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đối với 100% cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Khu dân cư, tập trung kiểm tra kỹ các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Cơ sở có quy mô lớn, tập trung đông người, có tính chất nguy hiểm, cháy nổ cao.
Đây là buổi kiểm tra về an toàn phòng cháy chữa cháy tại công ty kinh doanh các sản phẩm về may mặc.
Sau nhiều đợt kiểm tra, tập huấn, đến nay đơn vị này đã đáp ứng đủ các yêu cầu.
Về việc lắp đặt bình chữa cháy, hệ thống báo cháy.
Khu vực xưởng sản xuất có lối hành lang thoát hiểm cho công nhân.
Đối với bộ phận các đồng chí trong ban phòng chống cháy nổ thì các đồng chí được tập huấn.
Còn lại thì đối với toàn thể cán bộ công nhân viên thì chúng tôi tập huấn trên hệ thống truyền thông của công ty.
Chúng tôi cũng thường xuyên liên tục để cập nhật cũng như là phổ biến kiến thức tới người lao động.
Trên hệ thống truyền thông hàng tuần cũng như là trong tháng.
Qua kiểm tra thì cơ sở đã.
Cập nhật bổ sung chỉnh lý theo đúng cái biểu mẫu quy định của.
Định 136. Ngoài ra thì cái công tác tự kiểm tra của cơ sở ấy thì cũng phải cần phải lưu ý một cái điều là định kỳ.
Cơ sở cũng phải tiến hành tự tổ chức, tự kiểm tra toàn bộ các hệ thống về phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là hành lang cầu thang, lối thoát nạn phải duy trì làm sao mà cho nó đảm bảo hành lang cầu thang thông thoáng.
Để khi mà có cái sự cố nó cháy nổ nó xảy ra thì cán bộ công nhân viên làm việc sản xuất ở trong công ty.
Biết di chuyển và thoát nạn ra.
Bên cạnh công tác kiểm tra, rà soát tại các khu công nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh, phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Bình còn phối hợp với công an các huyện, thành phố.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện, tăng cường kiểm tra các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, quán bar.
Tổng số cơ sở kiểm tra cơ sở karaoke là có 218 cơ sở, trong đó có một cái vũ trường.
Trong quá trình kiểm tra thì chúng tôi cũng đã thực hiện theo đúng cái quy định của luật phòng cháy chữa cháy.
Cái nghị định 136 và cái thông tư 147 đấy cũng đã tiến hành rà soát tất cả các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với những cơ sở nào không đủ, không đáp ứng được các điều kiện an toàn phòng cháy cháy.
Thì chúng tôi cũng đã tiến hành lập biên bản tạm thời đình chỉ.
Theo kế hoạch, Công an tỉnh Ninh Bình sẽ tiến hành kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Theo từng giai đoạn, sau đó cứ 15 ngày sẽ tập hợp kết quả.
Toàn tỉnh với mục tiêu không bỏ sót lọt bất cứ cơ sở nào. Nếu như cơ sở vi phạm lỗi nào thì sẽ xử lý đúng lỗi đó, và đặc biệt là các cơ sở vi phạm vào cái.
Điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy để liên quan đến công tác thẩm duyệt, nghiệm thu, rồi các cái lỗi phòng cháy chữa cháy vi phạm mà có thể nguy cơ dẫn đến cháy lan, cháy lớn, cháy gây thiệt hại về người thì sẽ tạm đình chỉ và đình chỉ đối với lại các cơ sở vi phạm. Để với tinh thần như vậy thì để thực hiện thành công được cái kế hoạch này thì chúng tôi cũng đã có cái kế hoạch chi tiết.
Và cũng đã có cái hướng dẫn cụ thể cho công an cấp huyện và công an cấp xã.
Cuộc tổng ra soát kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy của Công an tỉnh Ninh Bình.
Nhằm đánh giá đúng thực trạng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với cơ sở theo địa bàn, qua đó nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hướng đến mục tiêu ngăn chặn.
Đẩy lùi, tiến tới chấm dứt xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Làm chết người do nguyên nhân chủ quan.
Vào tối ngày 18 tháng 10, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Phú Riềng.
Đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ nghi điện giật nghiêm trọng khiến hai thanh niên tử vong.
Nạn nhân là Nguyễn Dương Thông và Lê Viết Hộ cùng chú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút chiều cùng ngày, anh Thông và anh Hộ được một người dân.
Thuê sửa bồn nước phía sau nhà.
Thời điểm hai thanh niên sửa bồn nước, bên trong bồn đang có máy bơm điện.
Khoảng mười năm phút sau, chủ nhà ra kiểm tra thì phát hiện anh Thông và anh Hộ đã tử vong trong bồn.
Vào chiều ngày 18 tháng 10, một nam thanh niên có dấu hiệu bất thường.
Leo lên tượng đài cao hơn 10 mét ngay chợ Đà Lạt.
Rất nhanh sau đó, lực lượng công an phường 1 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cùng các ngành chức năng đã dùng xe thang giải cứu an toàn.
Khoảng 15 h 30 phút chiều ngày 18 tháng 10, nhiều người dân và du khách hốt hoảng phát hiện.
Một nam thanh niên có biểu hiện lạ leo lên nóc tượng đài trước chợ Đà Lạt.
Nên đã báo với lực lượng chức năng.
Sau 1 giờ đồng hồ thuyết phục bất thành, lực lượng chức năng đã dùng thang.
Xe chuyên dụng đưa nam thanh niên xuống đất an toàn.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nam thanh niên tên Lê Xuân Long.
Có dấu hiệu bị bệnh tâm thần.
Hiện nam thanh niên đang bị tạm giữ tại trụ sở công an phường.
Để kiểm tra ma túy và tiếp tục lấy lời khai.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 4 giờ sáng ngày hôm nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 111,4 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Bắc Tây Bắc.
Quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, 11, từ 89 đến 117 km một giờ.
Giật cấp 13, di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ 10 mười năm km một giờ.
trong hai mươi bốn bốn mươi tám giờ tâm bão có tốc độ mười mười năm km một giờ
Bão số 6 có xu thế giảm cường độ.
Đến 4 giờ ngày 20 tháng 10, cơn bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Với tốc độ 10 mười năm km một giờ, vị trí cách Quảng Bình, Thừa Thiên Huế khoảng 120 km về phía đông.
Mạnh cấp 8, giật cấp 10, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3 tại vùng biển phía Tây.
Khu vực Bắc Biển Đông, khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi.